Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đặng Mộng Trần, chú huyện Phú Hòa và Lê Minh Luân, chú huyện Sông Hinh về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8 năm 2022, tổ công tác gồm lực lượng kiểm lâm huyện Sơn Hòa và công an xã Sơn Hội tuần tra khu vực thôn Tân Hội, xã Sơn Hội, phát hiện một xe ô tô 16 chỗ ngồi đang vận chuyển lâm sản trái phép.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra, tuy nhiên lái xe Lê Minh Luân không chấp hành mà tiếp tục điều khiển phương tiện bỏ chạy.
Tổ công tác bám đuổi theo, Đặng Mộng Trần đã đẩy 14 khúc gỗ xuống đường để ngăn cản lực lượng truy đuổi, là một đồng chí công an xã trong tổ tuần tra bị thương tích 74%. Sau đó, hai đối tượng bỏ lại phương tiện rồi tẩu thoát.